Chương trình Thời trang đón Giáng sinh đã diễn ra tại hãng phim tài liệu khoa học Trung ương.
Chương trình lấy cảm hứng từ phong cách và đặc trưng của xu hướng mùa Giáng sinh năm nay.
Qua sự thể hiện của các người mẫu nhí chuyên nghiệp Việt Nam và Thái Lan.
Đại tiệc Giáng sinh Pro năm 2019 là nơi quy tụ và vinh danh các nhà thiết kế.
Các nhãn hàng thời trang trẻ em tại Hà Nội.
Cùng với sự góp mặt trình diễn của hơn 80 người mẫu nhí chuyên nghiệp của Việt Nam và Thái Lan.
Đến từ Trung tâm Đào tạo MC và Mẫu Nhí Pro.
Ngay sau phần biểu diễn âm nhạc sôi động và trao quà đón Giáng sinh.
Là phần trình diễn thời trang chuyên nghiệp của những người mẫu nhí.
Với 5 bộ sưu tập mới nhất của các thương hiệu thời trang.
Mang phong cách và xu hướng của mùa Giáng sinh năm nay.
Đại tiệc Giáng sinh Pro năm 2019 là cơ hội cho các thương hiệu.
Các cá nhân, các nhà thiết kế mang sản phẩm của mình tới gần hơn với khách hàng.
Bên cạnh đó, chương trình cũng trở thành cơ hội để các bạn nhỏ thể hiện niềm đam mê.
Và bộc lộ tài năng, tự tin sải bước trên sản diễn thời trang.